Sau khi biểu quyết thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật các tổ chức tín dụng.
Các đại biểu Quốc hội đã tiến hành thảo luận tại hội trường về dự án luật đo đạc và bản đồ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Thảo luận tại hội trường về dự án luật đo đạc và bản đồ trong phiên họp chiều nay.
Các đại biểu đã có nhiều ý kiến chung quanh dự án luật này.
Việc dự thảo luật quy định xây dựng cơ sở dữ liệu và bản đồ địa hình đáy biển.
Giao cho Bộ Tài nguyên và Môi trường, đại biểu Nguyễn Trọng Bình cho rằng.
Nội dung này quy định không hợp lý, không đúng với thực tiễn hiện nay.
Trong khi Bộ Quốc phòng đang có nhiệm vụ sản xuất các hải đồ.
Cái bất cập thứ hai nữa mà nếu mà giao cho Bộ Tài nguyên Môi trường làm ấy.
Thì liên quan đến cái trang thiết bị đồ đạc.
Đo đạc ở trên biển khác hẳn đo đạc trên bờ.
Nó phải có tàu, nó phải có thiết bị chuyên dụng.
Và trong những năm vừa qua đấy, Bộ Quốc phòng để đáp ứng yêu cầu quản lý biển.
Phục vụ nhiệm vụ quốc phòng an ninh, đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế.
Thì Bộ Quốc phòng đã đầu tư trang bị.
Và hiện nay cái thiết bị đo đạc ở trên biển của chúng ta đấy.
Là có thể nói là hiện đại nhất khu vực Đông Nam Á.
Và nếu mà những cái nhiệm vụ mà đo đạc biển ấy.
Mà chuyển về Bộ Tài nguyên Môi trường ấy.
Thì Bộ Tài nguyên Môi trường dứt khoát phải đầu tư về trang bị.
Mà tôi biết chắc chắn là hiện nay là chưa có.
Thế còn nếu mà Bộ Tài nguyên Môi trường.
Mà lại trưng dụng phương tiện của bên quân đội.
Để phục vụ cho nhiệm vụ của chung ấy.
Thì nó sẽ chồng chéo vào nhiệm vụ.
Cho ý kiến về trách nhiệm của tổ chức cá nhân.
Cũng như việc phân cấp phân quyền giữa trung ương và địa phương.
Trong hoạt động đo đạc và bản đồ.
Để bảo đảm thống nhất trong quản lý, các đại biểu đề nghị.
Tôi đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu phân cấp, phân quyền cho địa phương.
Trong việc cấp phép, cấp chứng chỉ hành nghề.
Tương ứng theo mức độ phức tạp.
Và loại hoạt động đo đạc và lập bản đồ.
Ngoài ra, vẫn còn sự chồng chéo trong quản lý nhà nước.
Ở một số điều từ điều 32 đến điều 35 và điều 46.
Trong thực tế, việc quản lý xuất bản phẩm bản đồ.
Còn chưa chặt chẽ, có quá nhiều cơ quan chịu trách nhiệm.
Nhưng chưa quy định rõ cơ quan nào chủ trì và cơ quan nào phối hợp.
Ngân sách trung ương đảm bảo kinh phí cho hoạt động đo đạc và bản đồ cơ bản.
Và bản đồ chuyên ngành.
Ngân sách địa phương đảm bảo kinh phí cho hoạt động đo đạc bản đồ cơ bản.
Và bản đồ chuyên ngành, hạ tầng không gian địa lý.
Phục vụ yêu cầu quản lý nhà nước của địa phương.
Cách nêu như vậy cả ngân sách trung ương và địa phương.
Đều đảm bảo chung cho một nội dung.
Không làm rõ được phân cấp quản lý.
Đâu là trách nhiệm của trung ương, đâu là trách nhiệm của địa phương.
Trong thực tiễn dễ dẫn đến đùn đẩy.
Liên quan đến vấn đề này, một số ý kiến đại biểu cũng cho rằng.
Cần phải phân biệt cho rõ nhiệm vụ nào thuộc hoạt động đo đạc bản đồ cơ bản.
Nhiệm vụ nào thuộc hoạt động đo đạc bản đồ chuyên ngành.
Hạ tầng không gian địa lý nào của Trung ương.
Hạ tầng không gian địa lý nào của địa phương.
Từ đó có sự phân cấp rõ về vấn đề kinh phí của địa phương và trung ương.